Kẹo cao su giúp giảm lượng virus gây COVID-19. Một loại kẹo cao su đang được thử nghiệm cho thấy có khả năng hạn chế tải lượng virus trong nước bọt và giúp ngăn lây nhiễm khi nói chuyện, thở hoặc ho. Loại kẹo cao su được nhóm nghiên cứu tại Đại học Pennsylvania phát hiện.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sử dụng loại kẹo cao su này giúp tải lượng virus trong nước bọt và sẽ là công cụ có ích trong việc chống dịch tại những nước chưa có đủ vaccine COVID-19.
Một tin vui trong quá trình chống dịch COVID-19 khi các nhà khoa học đã phát hiện kháng thể mới giúp giảm nguy cơ bệnh nặng khi nhiễm các chủng virus corona.
Trong đó có cả chủng gây bệnh COVID-19 và bệnh SARS.
Các nhà khoa học tại Mỹ đã phát hiện kháng thể mới giúp giảm nguy cơ bệnh nặng khi nhiễm các chủng virus corona.
Kết quả nghiên cứu này đã được đăng tải trên tạp chí khoa học số ra ngày 2 tháng 11.
Một nhóm nghiên cứu tại Viện Vaccine cho con người Duke đã phát hiện ra kháng thể trên và tiến hành thử nghiệm trên động vật.
Giám đốc của viện này, đồng tác giả nghiên cứu trên, cho rằng kháng thể này có khả năng trở thành một phương pháp điều trị cho dịch bệnh hiện nay.
Theo ông, kháng thể trên cũng có thể có hiệu quả trong trường hợp xảy ra các đợt bùng phát dịch bệnh trong tương lai.
Khi các chủng virus corona lây lan từ vật chủ là động.
Các nhà nghiên cứu tại viện này đã phân lập được kháng thể này bằng cách phân tích mẫu máu của một bệnh nhân từng nhiễm virus SARS-CoV-1.
Nguyên nhân gây ra dịch SARS vào đầu những năm 2000.
Và từ một bệnh nhân mắc COVID-19 hiện nay, họ đã xác định được hơn 1.700 kháng thể mà hệ thống miễn dịch tạo ra.
Có khả năng liên kết tại các vị trí cụ thể trên virus, giúp ngăn chặn mầm bệnh lây nhiễm vào tế bào.
Khi virus đột biến, nhiều liên kết bị thay đổi hoặc bị loại bỏ, khiến các kháng thể bị vô hiệu hóa.
Nhưng cũng có những vị trí trên virus không thay đổi dù chúng đột biến.
Các nhà khoa học đã tập trung nghiên cứu kháng thể nhằm vào những vị trí này vì chúng có khả năng đạt hiệu quả cao.
Ngay cả đối với những chủng virus khác nhau.
Trong số 1.700 kháng thể từ hai bệnh nhân trên, các nhà nghiên cứu tại Đại học Duke đã tìm thấy 50 kháng thể.
Có khả năng liên kết với cả virus SARS-CoV-1 cũng như SARS-CoV-2 gây bệnh COVID-19 hiện nay.
Phân tích sâu hơn cho thấy trong số đó, một kháng thể phản ứng chéo có thể liên kết.
Với nhiều loại virus corona khác trên động vật, ngoài hai tác nhân gây bệnh lây nhiễm cho người nêu trên.
Ông cũng nhấn mạnh kháng thể này gắn tại một vị trí không thay đổi trên virus dù trải qua nhiều đột biến.
Do đó, kháng thể có thể vô hiệu hóa một loạt các chủng virus corona.
Sau khi phân lập được kháng thể, viện này đã chuyển kết quả cho các nhà nghiên cứu tại UNC.
Những người có chuyên môn về virus corona ở động vật.
Nhóm nghiên cứu này đã thử nghiệm trên chuột để xác định xem liệu kháng thể có thể ngăn chặn lây nhiễm.
Một cách hiệu quả hay giảm thiểu các triệu chứng.
Nặng hay không.
Kết quả cho thấy kháng thể này thực hiện được cả hai chức năng này.
Kháng thể trên đã giúp bảo vệ chuột trước bệnh SARS-CoV-19 và các biến thể của virus SARS-CoV-2.
Như Delta cũng như nhiều virus corona ở động vật có khả năng gây ra dịch bệnh ở người.
Còn tại Việt Nam, lần đầu tiên các nhà khoa học Việt Nam đã nghiên cứu, tổng hợp thành công.
Hợp chất nitazoxanide để sản xuất thuốc điều trị COVID-19 từ nguyên liệu giá rẻ.
Viện Hóa học, Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam cho biết.
Đã nghiên cứu tổng hợp thành công hợp chất nitazoxanide ở quy mô phòng thí nghiệm.
Dùng để sản xuất thuốc điều trị COVID-19 ở thể nhẹ và trung bình.
Thành công này thêm một lần nữa góp phần vào nỗ lực chung của các nhà khoa học Việt Nam.
Trong nghiên cứu thuốc, vaccine và sinh phẩm phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19.
Đại dịch COVID-19 đang diễn biến rất phức tạp, số người lây nhiễm và tử vong ngày càng cao.
Ngoài giải pháp vaccine thì việc nghiên cứu tạo ra các thuốc điều trị là vô cùng quan trọng.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Tại nghị quyết số 78 NQCP ngày 20 tháng 7 năm 2021.
Chủ tịch Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam đã giao cho Viện Hóa học và Viện Hóa sinh biển.
Thực hiện nhiệm vụ đột xuất, tổng hợp một số thuốc tiềm năng phục vụ điều trị COVID-19.
Đại dịch COVID-19 đang diễn biến rất phức tạp, số người lây nhiễm và tử vong ngày càng cao.
Ngoài giải pháp vaccine thì việc nghiên cứu tạo ra các thuốc điều trị là vô cùng quan trọng.
Hiện nay, trên thế giới đã và đang thực hiện 29 thử nghiệm lâm sàng trên các bệnh nhân COVID-19.
Trong đó có 8 thử nghiệm đã kết thúc và chứng minh nitazoxanide có thể sử dụng an toàn.
Để điều trị sớm COVID-19 ở thể nhẹ và trung bình, làm giảm tải lượng virus, giảm số bệnh nhân phải nhập viện.
Nitazoxanide cũng được chứng minh sử dụng hiệu quả để điều trị bệnh nhân mang thai.
và điều trị dự phòng với các nhân viên y tế hiệu quả.
Đáng chú ý là kết quả thử nghiệm nitazoxanide lâm sàng giai đoạn 3 của công ty Romac.
Theo phương pháp ngẫu nhiên, mù đôi có đối chứng với giả dược tại 36 trung tâm.
Được báo cáo trên 379 bệnh nhân, gồm 37% bệnh nhân nhẹ và trung bình, 60,9% bệnh nhân nặng.
Với liều 600 mg chia làm hai lần trong 5 ngày, kết quả chứng minh nitazoxanide có khả năng.
Làm giảm 85% bệnh nhân COVID-19 phải nhập viện và trở nặng so với nhóm đối chứng.
Thời gian trung bình phục hồi bền vững là 3,1 ngày.
Thời gian để trở lại trạng thái bình thường giảm 5,2 ngày so với giả dược.
Thuốc sử dụng an toàn, có độ dung nạp tốt.
Theo đánh giá của công ty Romac,
Thuốc này có hoạt tính tương đương với các kháng thể đơn dòng được FDA cấp phép khẩn cấp điều trị COVID-19.
Ngày 14 tháng 4 năm 2021, công ty Romac đã nộp đơn xin FDA Hoa Kỳ cấp phép sử dụng thuốc Nitazoxanide NT 3.
Đường uống điều trị bệnh nhân COVID-19 thể nhẹ và trung bình.
Bên cạnh đó, hãng dược Nhật muốn đầu tư nghiên cứu vaccine và thuốc điều trị COVID-19 ở Việt Nam.
Trong buổi gặp Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Tập đoàn dược Shionogi mong.
Muốn đầu tư một cơ sở nghiên cứu, sản xuất vaccine và thuốc điều trị COVID-19 tại Việt Nam.
Và sẽ là cơ sở đầu tiên của tập đoàn tại khu vực Đông Nam Á.
Theo Cổng Thông tin Chính phủ.
Tiếp Tổng Giám đốc Tập đoàn Dược Shionogi chuyên sản xuất các loại thuốc chữa bệnh truyền nhiễm hàng đầu Nhật Bản.
Tại Tokyo ngày 24 tháng 11.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đánh giá cao kết quả cuộc làm việc giữa lãnh đạo tập đoàn và Bộ trưởng Bộ Y tế Việt Nam vừa qua.
Thủ tướng cho biết, một trong những ưu tiên của Việt Nam trong chuyến thăm chính thức Nhật Bản lần này.
Là thúc đẩy hợp tác về y tế, sản xuất thuốc chữa bệnh, vaccine phòng COVID-19 và các vaccine phòng chống dịch bệnh khác.
Ông Teshirogi cho biết tập đoàn sẽ tiếp tục hỗ trợ Việt Nam thử nghiệm sản xuất vaccine và thuốc điều trị COVID-19.
Mong muốn đầu tư một cơ sở nghiên cứu, sản xuất vaccine và thuốc điều trị tại Việt Nam.
Và sẽ là cơ sở đầu tiên của tập đoàn này tại khu vực Đông Nam Á.
Thủ tướng nhất trí với đề nghị trên và đề nghị tập đoàn làm việc với Bộ Y tế và các bộ ngành liên quan của Việt Nam.
Để nghiên cứu, triển khai.
Trên tinh thần thực hiện đúng luật pháp của mỗi bên và hai bên cùng có lợi.
Việc gì đầu tiên cũng thường khó khăn, song mong tập đoàn sẽ thành công tại Việt Nam.
Góp phần phòng chống thành công đại dịch COVID-19, Thủ tướng nhấn mạnh.
Trước đó, ngày 1 tháng 11, ông Teshirogi cho biết tập đoàn Shionogi sẽ thử nghiệm lâm sàng.
Giai đoạn 3 vaccine COVID-19 ở Việt Nam và một số quốc gia châu Á khác trong tháng này.
Việt Nam đồng ý phối hợp thử nghiệm lâm sàng để đổi lấy việc chuyển giao công nghệ.
Shionogi.
Đang là công ty đi đầu trong việc nghiên cứu và phát triển vaccine ngừa COVID-19 tại Nhật.
Vaccine của công ty sử dụng công nghệ protein tái tổ hợp.
Tương tự công nghệ mà các hãng dược lớn như Novavax, Sanofi và GSK đang sử dụng.
Shionogi cũng đang phát triển một loại thuốc điều trị COVID-19 đường uống.
Và bắt đầu thử nghiệm giai đoạn 2, 3 tại Nhật Bản từ tháng 9 vừa qua.